Tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, chiều nay dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu điều hành phiên họp.
Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường đối với các báo cáo về công tác của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao năm 2018, công tác phòng ngừa, chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn.
Thảo luận tại hội trường về các báo cáo liên quan đến công tác phòng ngừa chống tội phạm và vi phạm pháp luật, các đại biểu Quốc hội nhận định báo cáo đã đánh giá chân thực tình hình thực tế đang diễn ra, cho thấy sự thẳng thắn không né tránh trong công tác phòng chống tội phạm.
Tuy nhiên, đại biểu Nguyễn Thị Mai Hoa, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Tháp cho rằng, hiện tình hình tội phạm đang diễn biến phức tạp, thậm chí công khai, trong khi chúng ta đang có cả hệ thống các cơ quan hành pháp, tư pháp hùng hậu, từ trung ương đến địa phương, nhưng người dân vẫn cảm thấy bất an.
Viết đơn gửi mấy anh xã hội đen xin tha cho gia đình để chị được yên ổn dạy học là một câu chuyện buồn cho việc là người dân thực sự thiếu niềm tin. Đó là những mảng tối trong bức tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, và người dân có quyền đặt câu hỏi về trách nhiệm của các cơ quan chức năng, bởi vì tình trạng bảo kê cho vi phạm đã diễn ra công khai ở rất nhiều những bến xe, bệnh viện. Đây có phải chăng là minh chứng cho sự bất lực của bộ máy nhà nước trong cái cuộc chiến này?
Đối với báo cáo của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về việc vi phạm pháp luật, tội phạm tranh chấp, khiếu kiện diễn biến phức tạp, hầu hết là tăng.
Riêng tham nhũng tăng 32,23%, đại biểu Nguyễn Anh Trí, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội thẳng thắn nêu ý kiến.
Tôi có suy nghĩ tại sao Đảng, Chính phủ quyết liệt, lò thì đã nóng rực, Ủy ban Kiểm tra Trung ương thì làm cật sức, công an rất tích cực, tòa án thì mở liên tục.
Như vậy mà vẫn cứ phức tạp, vẫn cứ nghiêm trọng. Còn hơn một năm nữa là phải chuẩn bị cho được đội ngũ cán bộ chiến lược cho Trung ương khóa 13 sắp tới.
Nhân dân mong người không còn uy tín, thiếu trách nhiệm hãy chủ động từ chức, đừng như con lươn, con chạch mà leo cao trái với ý Đảng, lòng dân.
Bên cạnh đó, tôi xin đề nghị Quốc hội sớm cho xây dựng luật từ chức để luật hóa quy định của Đảng.
Nhắc lại hàng loạt các vụ án oan.
Như Nguyễn Thanh Trấn, Huỳnh Văn Nén, Trần Văn Thêm hay như gần đây nhất là vụ của giảng viên trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Thành phố Hồ Chí Minh Đặng Quốc Việt.
Tố cáo bị công an thành phố Cần Thơ bắt bớ vô cớ, đánh đập nằm viện, vu cáo phạm tội ma túy.
Đại biểu Lưu Bình Nhưỡng cho rằng, nguyên nhân đều bắt nguồn từ việc điều tra có sai sót, vi phạm nghiêm trọng pháp luật tố tụng.
Hôm nay nói ra những điều về cơ quan điều tra với những chiến công, sự khâm phục lẫn với cảm giác bất an, thiếu sự tin cậy của cử tri.
Tôi mong muốn rằng sẽ có một cuộc cách mạng thực sự trong lĩnh vực này.
Để lực lượng điều tra, người giữ cửa đầu vào của công tác tố tụng nước nhà được chấn chỉnh, giúp đỡ, ủng hộ, tạo điều kiện để ngày càng trong sạch vững mạnh, lấy lại niềm tin của Đảng, cử tri và nhân dân.
Làm thế nào để phải quán triệt mỗi cán bộ chiến sĩ phải thực hiện nghiêm chỉnh 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Đừng làm điều tổn thương cho người dân vô tội, đặc biệt đừng làm láo nháo, báo cáo thì hay, dối trên nạt dưới vì căn bệnh thành tích mà làm những điều trái đạo lý, trái lương tâm, vi phạm pháp luật.
Ngày mai, Quốc hội sẽ nghe Tổng Thanh tra Chính phủ, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội, trưởng Ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình bày báo cáo và báo cáo giám sát về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân năm 2018.